Để phục vụ người dân đi lại trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng.
Năm, ngành đường sắt dự kiến sẽ tăng thêm hơn 30 chuyến tàu từ Bắc vào Nam.
Trong đó, riêng công ty vận tải đường sắt Hà Nội dự kiến sẽ tổ chức chạy thêm 20 đoàn tàu khách trên các tuyến.
Đặc biệt là đến các điểm du lịch.
Theo đó, 20 đoàn tàu khách mà công ty vận tải đường sắt Hà Nội dự kiến tăng thêm.
Có lộ trình khởi hành từ Hà Nội đi các thành phố Vinh, Đồng Hới, Đà Nẵng, Lào Cai và Hải Phòng.
Công ty vận tải đường sắt Sài Gòn sẽ tổ chức chạy thêm 8 đoàn tàu trên tuyến Sài Gòn Nha Trang.
Bốn đoàn tàu trên tuyến Sài Gòn Quy Nhơn.
Đối với các đoàn tàu tuyến Hà Nội Sài Gòn, hành khách sẽ được hưởng mức giá giảm từ 6% đến 12.
Đối với các đoàn khách có số lượng từ 10 người trở lên với cự ly trên 1.300 km.